Theo cáo trạng, Nhật có nợ của anh Phan Văn Dũng ở huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định một khoản tiền.
Vào ngày 6 tháng 1 năm 2022, anh Dũng đến gặp Nhật để lấy tiền nợ, nhưng Nhật không có tiền trả dẫn đến hai bên xô xát.
Trong lúc giằng co, đối tượng đã dùng đòn gỗ đánh anh Dũng tử vong.
Sau đó, Nhật đem chôn xác nạn nhân ở Nghĩa Trang thuộc xã Mỹ Cát, rồi dùng sim điện thoại của anh Dũng nhắn tin cho người thân để làm lạc hướng điều tra và che giấu hành vi giết người.
đến ngày mười năm tháng hai năm hai nghìn hai mươi
Nhật đến công an huyện Phù Mỹ tự thú, khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Thái Nguyên chủ trì phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an cho biết.
Vừa bắt quả tang Nguyễn Hồng Sơn, chú tại thành phố Thái Nguyên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 5 bánh heroin.
Trước đó vào ngày 25 tháng 11, tại khu vực trạm thu phí đường cao tốc Thái Nguyên Chợ Mới.
Lực lượng công an bắt quả tang Sơn đang mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 5 bánh heroin để trong túi sách ở hàng ghế sau của xe ô tô Mazda CX-5 do đối tượng điều khiển.
Tại cơ quan điều tra, Sơn khai nhận mua số heroin trên của một người đàn ông tên Dương với giá 800 triệu đồng.
Ở thị trấn Xuân Mai, Hà Nội để về tiêu thụ tại thành phố Thái Nguyên và các tỉnh lân cận.
Được biết đối tượng từng có một tiền án về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, bị xử phạt hơn 4 năm tù vào năm 2000.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Trần Quốc Tuấn.
Nguyên giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Đồng Nai 7 năm tù.
Võ Khắc Hiền, nguyên Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Đồng Nai, 3 năm tù giam.
Theo cáo trạng, bị cáo Tuấn làm giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Đồng Nai từ năm 2014 đến năm 2017.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Tuấn đã không làm đúng công tác kiểm tra, giám sát.
Can thiệp kết quả thanh tra của đoàn thanh tra, không thực hiện thanh tra theo chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Chấp thuận dự kiến bầu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Quỹ tín dụng Nhân dân Thanh Bình khi chưa đủ điều kiện.
Riêng bị cáo Hiển trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đã không làm đúng chức năng nhiệm vụ trong công tác thanh tra giám sát.
Không kiên quyết thanh tra các quỹ tín dụng nhân dân khi có dấu hiệu vi phạm, không kiên quyết xử lý vi phạm các quỹ tín dụng.
Hành vi trên của bị cáo Tuấn và Hiển đã để 6 quỹ tín dụng nhân dân vỡ nợ, mất khả năng chi trả và gây thiệt hại hơn 1.350 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa thi hành lệnh khám xét khẩn cấp, tạm giữ hình sự đối với Bùi Nguyên Thái Ngọc và Nguyễn Hồng Vương.
Cùng chú tại huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi để điều tra về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự tỉnh Quảng Nam phối hợp với Công an tỉnh Quảng Ngãi giải cứu cháu bé sinh năm 2009.
Chú tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam, khi cháu đang bị Vương yêu cầu đi phục vụ khách tại cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn xã Hành Minh, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận nạn nhân trước đây phục vụ trong các cơ sở kinh doanh karaoke tại thị trấn Hương An, huyện Quế Sơn do Ngọc quản lý.
Qua trao đổi thỏa thuận, Vương và Ngọc thống nhất mua bán cháu với giá 38 triệu đồng.
Được biết quá trình làm việc, nạn nhân thường xuyên bị đánh đập đe dọa.
Vào tháng 4 năm 2023, Ngọc còn chuyển giao một nhân viên nữ quê tại tỉnh Quảng Ngãi cho Vương với giá là 20 triệu đồng.
Mới đây, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ trên biển, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã phát hiện kiểm tra và tạm giữ một tàu.
Đang vận chuyển khoảng 80.000 lít dầu đeo.
Vào ngày 26 tháng 11 tại vùng biển Tây Nam, cách Nam, Đông Nam, đảo Hòn Khoai Cà Mau khoảng 130 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện tàu BT 92009 TS có 4 thuyền viên, trên tàu đang chở khoảng 80.000 lít dầu đeo.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản niêm phong hàng hóa vi phạm, dẫn giải tàu về cảng Hải đội 421 thuộc tỉnh Cà Mau để tiếp tục điều.
Tra xử lý theo đúng quy định.